Bản tin tiếp tục với những thông tin về tình hình thiên tai trên thế giới.
Các đám cháy rừng ở hạt Maui vẫn tiếp diễn, số người chết tới nay đã lên tới 93.
Và vẫn có thể còn gia tăng trong bối cảnh công tác tìm kiếm và cứu nạn vẫn đang tiếp tục được triển khai.
Đây là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất ở Hawaii kể từ khi một trận sóng thần cướp đi sinh mạng của 61 người năm 1900.
Một năm sau khi Hawaii trở thành một tiểu bang.
Lahaina là thị trấn bị thiệt hại nặng nề với hàng nghìn ngôi nhà.
Và 850 hectare rừng bị thiêu trụi và chi phí cho việc khắc phục hậu quả được dự tính là gần 6 tỷ đô la.
Giới chức địa phương đã huy động 1.000 phòng khách sạn cho những người mất nhà cửa.
Đồng thời biến một số cơ sở cho thuê thành nơi ở miễn phí cho các gia đình bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, công binh lục quân Mỹ cũng triển khai nhiều nhóm đến khu vực này để dọn dẹp những căn nhà bị thiêu trụi.
Trong trận bão lửa, thiết lập trạm cấp điện giã chiến và tư vấn giới chức địa phương về công tác khắc phục hậu quả của thảm họa.
Tổng trưởng lý bang Hawaii cho biết đã quyết định điều tra công tác cảnh báo và ứng phó với thảm họa thiên nhiên.
Sau khi có nhiều người dân cho rằng họ cần được cảnh báo sớm hơn trước khi các đám cháy lan tới.